Tối 23 tháng 5 theo giờ địa phương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn cấp cao chính phủ nước ta.
Đã rời thủ đô Moscow kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Liên bang Nga.
Tại thủ đô Moscow, trong thời gian ở thăm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc hội đàm quan trọng.
Với Thủ tướng Liên bang Nga Dmitry Medvedev.
Hai người đồng cấp đã cùng chứng kiến lễ ký kết 14 văn kiện hợp tác giữa hai nước trên nhiều lĩnh vực.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng Thủ tướng Medvedev và phu nhân đã dự sự kiện khai mạc.
Năm chéo Việt Nam Liên bang Nga.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hội kiến Tổng thống Liên bang Nga Putin và có các cuộc gặp.
Chủ tịch Duma Quốc gia Nga Vyacheslav Volodin và Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Valentina Matvienko.
Rạng sáng nay ngày 24 tháng 5 theo giờ Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân.
Cùng đoàn cấp cao Việt Nam đã tới sân bay Gardermoen, Oslo, bắt đầu thăm chính thức Vương quốc Na Uy.
Theo lời mời của Thủ tướng Na Uy Erna Solberg.
Chuyến thăm lần này của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc diễn ra trong bối cảnh Việt Nam và Na Uy sắp kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Đây là chuyến thăm chính thức đầu tiên của Thủ tướng Việt Nam tới Na Uy kể từ năm 1997.
Theo chương trình, dự kiến trong thời gian thăm chính thức Vương quốc Na Uy, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ có các cuộc gặp hội đàm, hội kiến.
Với các nhà lãnh đạo Na Uy, dự diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam Na Uy, đi thăm và tiếp một số doanh nghiệp Na Uy cùng một số hoạt động khác.
Sáng nay tiếp tục kỳ họp thứ 7, các đại biểu Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự án luật quản lý thuế sửa đổi.
Qua thảo luận, các đại biểu đề nghị làm rõ hơn quy định về các trường hợp được xóa nợ thuế để bảo đảm công bằng cho các đối tượng khác.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu cho rằng cần bổ sung nội dung quy định cụ thể hơn về nhiệm vụ, trách nhiệm của các bộ ngành.
Trong quản lý thuế về chống chuyển giá, gửi giá, trốn thuế, xử lý nợ đọng, truy thu thuế, cưỡng chế về thuế.
Một số ý kiến đại biểu cũng đề nghị ban soạn thảo cần có đánh giá kỹ hơn về tình hình nợ thuế.
Ra soát lại các trường hợp được xóa nợ thuế tại khoản 2 và khoản 3, điều 85 để quy định chặt chẽ hơn.
Cương quyết không xóa nợ cho các đối tượng cố tình vi phạm luật doanh nghiệp, luật đầu tư và pháp luật có liên quan.
Để bảo đảm công bằng với các đối tượng khác.
Về thanh tra thuế, có ý kiến đề nghị làm rõ dấu hiệu trốn thuế có tính chất phức tạp để đảm bảo xác định được căn cứ.
Khi thực hiện các biện pháp thanh tra thuế.
Đối với trường hợp có dấu hiệu trốn thuế hoặc không cần quy định.
Chiều nay ngày 24 tháng 5, Quốc hội nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của Luật Tổ chức Chính phủ và Luật Tổ chức Chính quyền địa phương, dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của luật cán bộ công chức và luật viên chức trước khi thảo luận tại tổ.
Về vấn đề liên quan đến tổ chức chính quyền địa phương, nhiều ý kiến đề nghị cần có sự phân cấp phân quyền rõ ràng.
Theo ý kiến của một số đại biểu.
Luật tổ chức chính quyền địa phương cũng chưa bắt kịp được tinh thần của hiến pháp.
Mô hình tổ chức chính quyền địa phương vẫn cào bằng, giống nhau ở các vùng miền.
Chưa thể hiện rõ tính chất của từng nơi đô thị, nông thôn, hải đảo.
Vì thế chưa tạo được động lực, chưa phát huy được sức mạnh của từng địa phương.
Các tổ đại biểu thảo luận về những vấn đề còn nhiều quan điểm khác nhau của luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của luật cán bộ công chức và luật viên chức.
Đặc biệt quan tâm đến quy định hình thức kỷ luật như giáng chức, cách chức cán bộ sai phạm.
Thưa quý vị, nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Vương quốc Campuchia do Chủ tịch Quốc hội Samdech Heng Somrin dẫn đầu.
Và phu nhân sẽ thăm chính thức Việt Nam từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 5 năm.
Thưa quý vị, chuyển sang thông tin khác.
Hôm nay, đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị do đồng chí Võ.
Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Võ Văn Thưởng ghi nhận trong thời gian qua.
Tỉnh Quảng Ninh được biết đến là điểm sáng của cả nước trong công tác xây dựng Đảng.
Đặc biệt đã có nhiều đột phá trong đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị.
Bảo đảm tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, gắn liền với đó là công tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ.
Đây là hai nội dung quan trọng mà tỉnh Quảng Ninh làm rất tốt, được Trung ương đánh giá cao.
Ngày 24 tháng 5, tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, trưởng ban chỉ đạo cải cách hành chính của Chính phủ.
Đã chủ trì hội nghị công bố chỉ số cải cách hành chính của các bộ, cơ quan ngang bộ.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương năm 2018.
Theo kết quả được công bố, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và tỉnh Quảng Ninh tiếp tục dẫn đầu chỉ số.
Cải cách hành chính năm 2018 của các bộ, cơ quan ngang bộ, các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Đáng chú ý, Bộ Giao thông Vận tải và tỉnh Phú Yên là hai đơn vị xếp cuối bảng về chỉ số hài lòng của người dân.
Tiếp tục các hoạt động trong chuyến thăm chính thức Hoa Kỳ, ngày 23 tháng 5, Phó Thủ tướng.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã có các cuộc gặp với Bộ trưởng Thương mại Wilbur Ross.
Bộ trưởng Tài chính Steven Mnuchin, quyền Bộ trưởng Quốc phòng Patrick Shanahan.
Trao đổi với hạ nghị sĩ, Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Hạ viện Eliot Engel và tiếp Phó Chủ tịch Tập đoàn AES Gustavo Pimenta.
Tại các cuộc gặp, hai bên nhất trí tiếp tục thúc đẩy hợp tác về quốc phòng, an ninh.
Tiếp tục thúc đẩy quan hệ kinh tế thương mại đầu tư, tạo điều kiện và môi trường thuận lợi.
Cho các doanh nghiệp Hoa Kỳ làm ăn, kinh doanh tại Việt Nam, đặc biệt là trong lĩnh vực năng lượng.
Sáng nay 24 tháng 5, Bệnh viện K thông tin sau 3 ngày chào đời từ ca mổ lấy thai cho người mẹ ung thư giai đoạn cuối.
Được thực hiện bởi gần 20 y bác sĩ của Bệnh viện Phụ sản Trung ương và Bệnh viện K.
Sức khỏe của cháu bé có tên Đỗ Bình An hiện tại có thể đánh giá là đã ổn định.
Các bác sĩ cho biết, khi mổ lấy cháu bé ra thì cháu bé khóc ngay, dù tuần thai mới chỉ 31 tuần.
Đó là dấu hiệu sinh tồn tốt.
Mặc dù mẹ bé mắc bệnh ung thư di căn đến xương, phổi, bị bệnh ở phổi là nơi cung cấp oxy cho bé.
Nhưng cháu bé vẫn phát triển bình thường.
Ban đầu có thể đánh giá là mẹ tròn con vuông.
Hiện tại, cháu bé vẫn đang được theo dõi và chăm sóc đặc biệt.
Tại Trung tâm chăm sóc và điều trị trẻ sơ sinh, Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Cháu bé tiến triển tốt, đã có phản xạ và đang được tập cho ăn với 4 ml sữa một lần, ngày ăn 8 cữ.
Cái đấy là cái may nhất, tức là mặc dù mẹ bị bệnh mà lại ở cơ quan hô hấp, tức là cái việc cung cấp oxy cho em bé là có vấn đề, thế nhưng rất may là em bé phát triển theo đúng cái tuổi thai. Cái thứ hai nữa là cái thời điểm đình chỉ thai nghén là cái thời điểm tôi cho là chọn cái thời điểm đúng, thì để lâu hơn nữa thì cái hô hấp của chị nó ảnh hưởng thì sẽ rất nguy hiểm.
Thì nó chưa có suy thai ở trong buồng tử cung.
Chắc chắn sau khi đẻ ra một em bé non tháng không có suy thai.
Thì chúng ta chăm sóc tốt và theo đúng thì em bé sẽ phát triển.
Và chắc chắn là sẽ phát triển bình thường chứ sẽ không có một cái gì bất thường cả.
Và mọi cái về mặt thể chất cũng như tinh thần cũng như là thần kinh vận động, trí tuệ.
Thì nó sẽ tương tự như những cái người mà đẻ đủ tháng.
Hỏi thì bác sĩ bảo bé vẫn phát triển bình thường, vẫn bình thường và cần theo dõi. Sức khỏe của vợ em thì bây giờ thì tỉnh và nói chuyện được rồi.
Vẫn còn rất yếu. Rất chi là cảm ơn các bác sĩ.
Trước đó, sản phụ Nguyễn Thị Liên, 28 tuổi, quê tại huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Phát hiện ung thư vú giai đoạn cuối, di căn.
Khi đó thai đã được 4 tháng.
Hành trình giữ con của sản phụ Nguyễn Thị Liên phải vượt qua nhiều đau đớn vì bệnh nặng.
Nhưng cùng với sự nỗ lực và chăm sóc sát sao của tập thể các bác sĩ bệnh viện K.
Bệnh viện Phụ sản Trung ương, Bệnh viện 103 trong suốt thời gian thai kỳ đầy khó khăn ấy.
Ngày 22 tháng 5, một sinh linh bé bỏng đã được chào đời trong niềm hạnh phúc tột độ của gia đình.
Cũng như toàn bộ ekip phẫu thuật.
Sản phụ Nguyễn Thị Liên hiện vẫn đang được điều trị ung thư tại Bệnh viện Ca Trung ương.
Đồng thời, Bệnh viện Phụ sản Trung ương tiếp tục phối hợp để theo dõi tình hình sức khỏe bệnh nhân sau ca phẫu thuật lấy con.
Liên quan đến vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ tại xảy ra.
Tại Hội đồng thi Trung học Phổ thông Quốc gia tỉnh Sơn La năm 2019.
Công an tỉnh Sơn La vừa kết thúc điều tra vụ án, chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Đề nghị truy tố 8 bị can.
Các bị can bị đề nghị truy tố gồm Trần Xuân Yến.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Nguyễn Thị Hồng Nga, chuyên viên phòng khảo thí và quản lý chất lượng, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Phó hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Tô Hiệu thành phố Sơn La.
Cầm Thị Bun Sọn, Phó trưởng phòng Chính trị Tư tưởng, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Lò Văn Huynh, trưởng phòng khảo thí quản lý chất lượng giáo dục, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Nguyễn Thanh Nhàn, Phó trưởng phòng khảo thí quản lý chất lượng giáo dục, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Ngoài ra còn hai bị can khác là Đỗ Khắc Hưng, cựu trung tá và Đinh Hải Sơn.
Cựu thiếu tá cán bộ phòng an ninh chính trị nội bộ, Công an tỉnh Sơn La.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Bình Dương vừa ra quyết định khởi tố 4 bị can về tội giết người.
Trong vụ án hai tử thi bị đổ bê tông ở tỉnh Bình Dương.
Bốn bị can bị khởi tố gồm Phạm Thị Thiên Hà sinh năm 1988, Trịnh Thị Hồng Hoa sinh năm một nghìn chín.
Mẹ của Hà, cùng thường trú tại quận Tân Phú, tp Hồ Chí Minh, Lê Ngọc Phương Thảo sinh năm một nghìn chín.
Thường trú Tiền Giang và Nguyễn Ngọc Tâm Huyên sinh năm 1979, ngụ thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó đêm 15 tháng 5, Công an tỉnh Bình Dương nhận được tin báo trên địa bàn huyện Bầu Bàng.
Xảy ra một vụ án đặc biệt nghiêm trọng gây xôn xao dư luận.
Khi người dân phát hiện trong một căn nhà ở khu vực này có xác người chết giấu trong thùng bê tông.
Tiếp tục khám nghiệm hiện trường, lực lượng công an phát hiện thêm một thi thể khác.
Được giấu trong một thùng nhựa bịt kín băng keo và silicon.
Qua điều tra, công an đã xác định hai nạn nhân là Trần Trí Thành, 28 tuổi, ngụ thành phố Hồ Chí Minh.
Trần Đức Linh, 50 tuổi, quê Nghệ An, hiện đã được cơ quan chức năng bàn giao cho gia đình đưa về lo hậu sự.
Tại tỉnh Bắc Cạn.
Sau 3 tuần thì hiện dịch tả lợn châu Phi bùng phát trở lại và lây lan nhanh.
Đến nay, tất cả 8 huyện, thành phố của tỉnh Bắc Cạn với 45 xã phường thị trấn xuất hiện dịch bệnh.
Số lợn đã tiêu hủy lên đến gần 1.200 con với tổng trọng lượng là hơn 53 tấn.
Các cơ quan chức năng đã đưa ra nhiều giải pháp nhưng vẫn chưa thể khống chế được dịch bệnh.
Một trong những lý do khiến dịch tả lợn châu Phi bùng phát trở lại tại Bắc Kạn.
Là sự chủ quan của các hộ chăn nuôi, người dân mua lợn giống tại các tỉnh khác để tái đàn.
Không qua kiểm dịch.
Một thói quen cố hữu của người dân nơi đây là việc mua lợn giống lợn con từ các thương lái.
Đặc biệt là mua từ chợ phiên mà không nắm được nguồn gốc xuất xứ.
Việc dịch bệnh gần đây nhất xảy ra ở chợ mới là do người dân tự ý mua lợn con về.
Từ địa phương khác mà không qua kiểm dịch.
Điển hình ở đây thì có cái xã Yên Cư có một hộ dân là mua lợn do chủ quan.
Mua lợn về để làm con lợn nái ở tại Na Rì.
Bên cạnh đó, mặc dù các sở ban ngành tích cực thực hiện tuyên truyền.
Nhưng nhận thức của người dân còn hạn chế, hiểu sai, hiểu không đúng về dịch bệnh.
Thậm chí còn rất chủ quan trong việc phòng chống dịch, giấu dịch.
Khiến việc kiểm soát dịch bệnh còn khó khăn.
Cái ý thức người dân thì một số thì cũng do là nhận thức chưa cao.
Nên là khi phát hiện dịch bệnh rồi nhưng mà không kịp thời báo cho cơ quan chuyên môn.
Cũng như chính quyền địa phương.
Dẫn đến là tình hình dịch xảy ra thì đã xử lý không kịp.
Muốn khống chế dập dịch hiệu quả.
Cần có sự vào cuộc quyết tâm cao của toàn bộ hệ thống chính quyền địa phương.
Cần tuyên truyền để người dân hiểu rõ về dịch bệnh.
Nâng cao ý thức để người dân phòng tránh dịch hiệu quả.
Cần phải sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Làm sao làm tốt công tác tuyên truyền cho các người dân.
Đặc biệt các người dân, các hộ dân mà đang có cái vướng mắc các cái ở các cái vùng.
Mà có dịch bệnh là không bán hoặc là không giấu dịch.
Không bán những con lợn bị mắc dịch để ra ngoài.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Chủ yếu là chăn nuôi nhỏ lẻ quy mô hộ gia đình.
Cho nên nhiều trường hợp khi xuất hiện lợn mắc bệnh.
Người dân đã chậm trễ khi thông báo cho chính quyền.
Cũng như các ngành liên quan.
Điều này cho thấy tâm lý chủ quan của người dân trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Thiếu thận trọng trong việc lựa chọn con giống.
Cũng như thiếu kiến thức về dịch tả lợn châu Phi.
Nguyên nhân khiến dịch bùng phát không thể kiểm soát được như hiện nay.
Ngày 24 tháng 5.
Ubnd tỉnh Đồng Nai tổ chức lễ phát động tháng tổng vệ sinh, tiêu độc khử trùng.
Phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Đến nay, có 8 xã thuộc 4 huyện của tỉnh đã xuất hiện dịch tả lợn châu Phi.
Với trên 5 con lợn bị tiêu hủy.
Từ nay đến cuối tháng 6 năm hai nghìn hai mươi.
Toàn tỉnh Đồng Nai sẽ thực hiện công tác tiêu độc khử trùng.
Tại tất cả các chuồng trại, khu vực chăn nuôi và vùng phụ cận.
Với tần suất mỗi ngày một lần.
Giải vôi làm vệ sinh chuồng trại.
Chợ truyền thống và các trục đường chính.
Tại lễ phát động, nhiều doanh nghiệp đã hỗ trợ vôi bột.
Thuốc sát trùng với trị giá hàng trăm triệu đồng.
Để Đồng Nai phòng chống dịch.
Phối hợp cùng chính quyền.
Hướng dẫn các hộ trang trại chăn nuôi gia súc.
Thực hiện các biện pháp an toàn sinh học.
Để phục vụ phát triển dự án giao thông đường thủy trên sông Sài Gòn.
Dự kiến cây cầu đường sắt Bình Lợi, quận Bình Thạnh.
Sẽ bị tháo rỡ đi nơi khác.
Tuy nhiên, trước giá trị lịch sử của cây cầu này.
Nhiều cơ quan chức năng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đề xuất cần lưu giữ một phần cầu đường sắt Bình Lợi.
Để phục vụ nghiên cứu khoa học và phát triển du lịch.
Đây là cầu đường sắt vượt sông Sài Gòn đầu tiên.
được xây dựng năm một nghìn chín trăm linh hai
Với chiều dài 276 m.
Gồm 6 nhịp với độ tĩnh không thông thuyền thấp.
Nên có nhịp quay ở phía bờ quận Thủ Đức.
Cho tàu thuyền qua lại.
Cây cầu có giá trị lịch sử, văn hóa.
Gắn với quá trình hình thành.
Phát triển của thành phố Hồ Chí Minh.
Và của ngành đường sắt Việt Nam.
Do đó, việc bảo tồn nhằm lưu giữ dấu tích cầu đường sắt Bình Lợi.
Gắn với không gian sông nước.
Để phục vụ cho việc tìm hiểu nghiên cứu khoa học.
Về ngành đường sắt và phát triển ngành du lịch.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Cầu đường sắt Bình Lợi mới đang được thi công.
Dự kiến tháng 6 năm 2019 hoàn thành.
Với độ tĩnh không thông thuyền được nâng cao.
Đáp ứng giao thông đường sắt và đường thủy.
Tôm hùm đất là một sinh vật xâm lấn hết sức nguy hiểm.
Từng khiến chính quyền ở nhiều nơi trên thế giới phải đau đầu.
Song thời gian gần đây được nhập ồ ạt vào Việt Nam với giá rẻ.
Không những vậy, tình trạng mua bán.
Vẫn diễn ra công khai trên các trang mạng xã hội.
Dù đã có công văn nghiêm cấm của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Vậy vấn đề này nguyên nhân do đâu?
Và làm thế nào để những câu chuyện tương tự?
Sẽ không tái diễn trong tương lai.
Xin mời quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng đến với.
Tình trạng tôm hùm đất xuất hiện ồ ạt như thế này thì chúng ta quy trách nhiệm cho ai?
Tôi nghĩ là trách nhiệm của rất nhiều người, đặc biệt là hải quan, đặc biệt là sở nông nghiệp.
Và phát triển nông thôn của các tỉnh có biên giới.
Và cả mọi người, kể cả các hội chuyên ngành, các hội chuyên ngành cũng phải tham gia vào việc này.
Khi mà phát hiện được, phát hiện sớm, khi mà chính quyền chưa nhận ra.
Thì các hội chuyên ngành phải báo động ngay cho họ biết là việc này là quá nguy hiểm.
Và phải tìm mọi cách ngăn chặn càng sớm càng tốt.
Theo giáo sư thì chúng ta nên có những giải pháp như thế nào để xử lý triệt để được câu chuyện tôm hùm đất như hiện nay?
Khi mà đã có quyết định chứng minh bằng luật những cái sinh vật ngoại lai được coi là nguy hại.
Thì mọi người phải biết, và những người có trách nhiệm càng phải biết.
Đó là hải quan, đó là chính quyền các cơ quan có biên giới, đó là các hội chuyên ngành.
Nếu mọi người đều có trách nhiệm hiểu biết thì sẽ cùng nhau ngăn cản.
Cho nên vấn đề phòng quan trọng hơn chống, chứ quản lý các cửa khẩu là rất quan trọng.
Tôi nghĩ chả có cửa khẩu nào không người quản lý cả. Cho nên những người quản lý phải hiểu chính sách.
Cái gì được, cái gì không được, cái gì cấm.
Còn với nhân dân thì chúng ta phải tuyên truyền là cái đó là có hại và không ăn uống.
Có ngon không ăn, có rẻ cũng không mua.
Thì như vậy thì chúng ta mới ngăn chặn được cái việc buôn bán.
Chứ nếu có cầu thì sẽ có cung.
Chúng ta đã có những bài học quá lớn rồi, cho nên cái này bây giờ chúng ta không làm nhanh thì nó sẽ chậm đấy.
Phải làm nhanh nữa và những người vi phạm một cách cố tình phải bị xử lý theo pháp luật.
Xin cảm.
Thưa quý vị và các bạn, sự nguy hại của tôm hùm đất là đã rõ.
Không chỉ đối với nông nghiệp, hệ sinh thái mà sâu xa hơn đó là cả một nền kinh tế.
Do đó, nếu cách quản lý từ nhập khẩu, nuôi trồng, kinh doanh của chúng ta còn nhiều kẽ hở.
Thì tốt nhất không nên sử dụng và thực thi nghiêm túc các giải pháp hiệu quả.
Để cấm nhập khẩu sản phẩm tôm hùm tươi sống này.
Tránh nguy cơ loài sinh vật này có thể trở thành đại họa cho ngành nông nghiệp Việt Nam.
Đến đây thì phần trình bày của tôi cũng xin phép được kết thúc.
Xin được quay trở lại trường quay S2 với biên tập viên Tiến Tú.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Thúy Quỳnh và giáo sư Nguyễn Lân Dũng.
Thưa quý vị, đến đây thì thời lượng của các thông tin trong nước đã hết.
Mời quý vị khán giả đến với những thông tin quốc tế có trong bản tin GMT cộng 7.
Cùng biên tập viên Mỹ Linh.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Tiến Tú.
Chào mừng quý vị khán giả đến với khung giờ quen thuộc của chương trình GMT Cộng 7. Và sau đây là những thông tin quan trọng trong ngày. Thủ tướng Anh từ chức. Triều Tiên tuyên bố chỉ đàm phán hạt nhân khi Mỹ có phương thức mới. Amazon tại Nhật Bản ngừng bán sản phẩm của Huawei. Thưa quý vị, sau gần 3 năm tại nhiệm, với nhiều nỗ lực bất thành để giải quyết vấn đề Anh rời khỏi EU, thường được gọi là Brexit, Thủ tướng Anh Theresa May đã tuyên bố sẽ từ chức vào ngày
và sau đây là những thông tin quan trọng trong ngày
Từ chức sau quyết định của bà May. Thưa quý vị, sự ra đi của bà May dù đã được dự đoán trước.
Vẫn rất có thể sẽ làm sâu sắc thêm cuộc khủng hoảng Brexit.
Khi nhà lãnh đạo mới có thể sẽ ít nhượng bộ hơn với EU trong các thỏa thuận.
Và câu hỏi được truyền thông đặt ra là ai có khả năng thay thế bà Theresa May?
Trên cương vị người đứng đầu của chính phủ Anh.
Hãy cùng chúng tôi điểm qua một số cái tên tiềm năng.
Ứng cử viên sáng giá nhất hiện tại được cho là ông Boris Johnson.
Cựu ngoại trưởng và là người chỉ trích Thủ tướng May gay.
Gắt nhất. Ông đã từ chức khỏi nội các của bà May hồi năm 2018 để phản đối bà.
Nhiều người nhìn nhận ông là gương mặt của chiến dịch vận động Anh rời khỏi EU hồi năm 2015.
Tiếp đến là bà Esther McVey, cựu người dẫn chương trình truyền hình.
Có quan điểm ủng hộ Brexit.
Bà cũng đã từ chức Bộ trưởng Việc làm và trợ cấp hưu trí.
Để phản đối thỏa thuận Brexit của Thủ tướng May.
Thứ ba trong danh sách là ông Rory Stewart.
Quốc vụ Khanh phụ trách phát triển quốc tế của Anh.
Người vào năm 2016 thuộc phe ở lại EU.
Ông này luôn phản đối Brexit không có thỏa thuận.
Cuộc đua đến vị trí người đứng đầu nội các Anh được dự báo sẽ căng thẳng.
Những cái tên khác có khả năng bao gồm Bộ trưởng Bộ Môi trường của Anh.
Ông Michael Gove, ngoại trưởng hiện tại.
Ông Jeremy Hunt, người cũng đã bỏ phiếu ở lại EU hồi năm 2000.
Ngoài ra còn có ông Dominic Raab, cựu Bộ trưởng đặc trách Brexit.
Và Bộ trưởng Nội vụ Sajid Javid.
Với việc bà Theresa May rời khỏi ghế thủ tướng.
Thì nước Anh đã có thêm thủ tướng thứ tư.
Liên tiếp của đảng Bảo thủ từ chức giữa nhiệm kỳ.
Vì những chia rẽ chung quanh vấn đề châu Âu.
Sau ông David Cameron, ông John Major và bà Margaret Thatcher.
Kỳ vọng về một cách tiếp cận mới với Brexit đang được dành cho thủ tướng kế nhiệm.
Nhưng cũng còn nhiều nghi ngờ rằng những bế tắc trong chính giới Anh khó được giải quyết.
Dù người tiếp theo có là ai đi chăng nữa.
Trong khi đó, thì bầu cử Nghị viện châu Âu cũng đang diễn ra đầy bất ngờ.
Kết quả thăm dò ngày hôm nay tại Hà Lan cho thấy.
Phe cánh tả đang giành chiến thắng trước các đảng dân túy.
Và các đảng có quan điểm hoài nghi về Liên minh châu Âu EU.
Trong cuộc bầu cử EP năm nay, Hà Lan được phân bổ 26 ghế nghị viện.
Công đảng theo đường lối cánh tả giành được 5 ghế, gấp đôi số ghế trước đây.
Trong khi đó, Đảng Tự do cầm quyền theo đường lối bảo thủ được 4 ghế.
Còn Đảng Diễn đàn Dân Chủ ủng hộ chủ nghĩa dân túy được 3 ghế.
Khi Anh chính thức rời EU, số ghế EP của nước này sẽ được phân bổ lại.
Cho các quốc gia còn lại trong EU.
Ngày hôm nay, cử tri Ireland và Cộng hòa Séc cũng sẽ tiến hành cuộc bầu cử EP.
Ước tính sẽ có hơn 400 triệu cử tri tại 28 quốc gia thành viên EU đi bỏ phiếu.
Để lựa chọn 751 nghị sĩ châu Âu.
dự kiến kết quả chính thức sẽ được công bố vào ngày hai mươi sáu tháng năm
Tổng thống Iran Hassan Rouhani vừa tuyên bố.
Iran sẽ không đầu hàng trước sức ép từ phía Mỹ.
Và kiên quyết không từ bỏ mục tiêu của mình ngay cả khi bị ném bom.
lời khẳng định đầy mạnh mẽ này đã được phân bổ
Đã được ông Hassan Rouhani đưa ra trong bối cảnh quan hệ Mỹ-Iran.
Chứng kiến nấc thang căng thẳng mới sau khi Mỹ triển khai thêm quân sự đến Trung Đông.
Tổng thống Rouhani bày tỏ tin tưởng rằng.
Người dân Iran sẽ không bao giờ từ bỏ cuộc chiến giành độc lập.
Và sẽ không bao giờ khuất phục trước khó khăn.
Ngoại trưởng Nhật Bản và Hàn Quốc vừa tiến hành hội đàm.
Bên lề hội nghị Bộ trưởng thường niên của Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD.
Diễn ra tại thủ đô Paris của Pháp.
Cuộc hội đàm nhằm giải quyết những bất.
Đồng giữa hai nước, trong đó có vấn đề lao động cưỡng ép thời chiến.
Tại cuộc hội đàm, Ngoại trưởng Nhật Bản Taro Kono đã yêu cầu Hàn Quốc.
Tiến hành nhanh các thủ tục mở hội đồng trọng tài liên quan tới việc doanh nghiệp Nhật Bản.
Phải bồi thường cho công dân Hàn Quốc bị cưỡng ép lao động trong chiến tranh thế giới thứ hai.
Đáp lại yêu cầu này, Ngoại trưởng Hàn Quốc Kang Kyung-wha cho rằng.
Đây là vấn đề cần được giải quyết một cách khéo léo.
Để không làm ảnh hưởng tiêu cực đến đại cục quan hệ song phương.
Bộ Ngoại giao Triều Tiên vừa cho biết các cuộc đàm phán với Mỹ sẽ không được nối lại.
Trừ khi Washington đưa ra cách tính toán mới, đồng thời đổ lỗi cho Mỹ.
Về thất bại của hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai.
Hiệp hội Vận tải Hàng không Trung Quốc cho biết, ước tính thiệt hại của các hãng hàng không nước này.
Do dừng máy bay Boeing 737 MAX sẽ lên tới khoảng 4 tỷ nhân dân tệ.
Tính đến cuối tháng 6 tới.
Các hãng hàng không lớn của Trung Quốc như Air China, China Eastern Airlines và China Southern Airlines.
Đã chính thức yêu cầu hãng chế tạo máy bay Boeing của Mỹ bồi thường thiệt hại.
Do phải dừng bay đối với Boeing 737 MAX và chậm bàn giao máy bay sau hai vụ tai nạn vừa qua.
Trong khi đó, tính đến nay thì hãng Boeing vẫn chưa đệ trình được phương án khắc phục lỗi hệ thống.
Trên dòng máy bay này.
Tuy nhiên, một số hãng vẫn xem xét việc để dòng máy bay này hoạt động trở lại, khiến nhiều phi công lo ngại. Thưa quý vị, chi nhánh.
Của hãng thương mại điện tử Amazon tại Nhật Bản vừa ngừng phân phối các sản phẩm của tập đoàn viễn thông Huawei của Trung Quốc.
Sau khi lệnh cấm của Mỹ chính thức có hiệu lực.
Những thông tin cụ thể về động thái này của Amazon sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Và đó cũng sẽ là những thông tin cuối cùng trong bản tin GMT +7 tối nay của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong các buổi tối tiếp theo.
Theo quyết định của Amazon tại Nhật Bản, hãng này đã ngừng bán trực tiếp các sản phẩm do Huawei sản xuất.
Gồm các mẫu điện thoại thông minh, máy tính cá nhân và máy tính bảng, với lý do quan ngại về hệ điều hành của Huawei.
Amazon cho hay khách hàng vẫn có thể mua các sản phẩm của Huawei do các công ty khác phân phối trên trang Amazon tại Nhật Bản.
Theo một quan chức của Amazon tại Nhật Bản, hãng đang cân nhắc giải pháp nhằm đảm bảo các khách hàng vẫn có thể sử dụng một cách an toàn các sản phẩm của Huawei.
Sáng nay, Nhật Bản vừa thông qua một đạo luật nhằm hạn chế tình trạng lãng phí thực phẩm tại nước này.
Theo luật mới, chính quyền trung ương Nhật Bản sẽ đề ra khung chính sách về cắt giảm lãng phí thực phẩm.
Trong khi các chính quyền địa phương chịu trách nhiệm xây dựng kế hoạch hành động cụ thể để đạt được mục tiêu này.
Đạo luật cũng kêu gọi phát động một phong trào cấp quốc gia có sự phối hợp giữa chính quyền các cấp với doanh nghiệp và người tiêu dùng để hướng tới mục tiêu không lãng phí thực phẩm.
Một số thành phố tại Mỹ, trong đó có New York, đang cân nhắc thông qua dự luật cấm hành vi nhắn tin khi đi bộ.
Dự luật trên được đưa ra nhằm tránh nguy cơ va chạm giao thông luôn thường trực nếu người đi đường mất tập trung, vừa đi bộ vừa dán mắt vào điện thoại.
Các hành vi bị cấm bao gồm nhắn tin, kiểm tra email và lướt mạng Internet. Người vi phạm có thể bị phạt từ 25 đến 250 đô la Mỹ.